Tại thành phố Cần Thơ diễn ra hội thảo phát triển bền vững thành phố Cần Thơ đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi.
Tới dự có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, cùng lãnh đạo các bộ ngành và thành phố Cần Thơ.
Tại hội thảo, nhiều ý kiến đánh giá Cần Thơ đang dần khẳng định vai trò là cửa ngõ của cả vùng hạ lưu sông Mekong.
Trung tâm kinh tế, giáo dục, đào tạo, y tế, văn hóa, khoa học công nghệ của vùng.
Để phát huy tốt hơn vai trò trung tâm, đồng thời có sức lan tỏa với các địa phương trong vùng.
Thành phố Cần Thơ cần phối hợp chặt chẽ với Trung ương và các địa phương trong vùng trong việc đầu tư kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội.
Nhất là hạ tầng giao thông cần được đồng bộ, chú trọng và những dự án mang tính đòn bẩy cho sự phát triển của thành phố Cần Thơ.
Và logistics của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tiếp tục phát huy những kết quả tích cực về hợp tác quốc tế và liên kết vùng đã đạt được.
Đến nay, trên toàn địa bàn thành phố có 246 dự án đầu tư nước ngoài còn hiệu lực.
Với tổng vốn đăng ký trên 1,7 tỷ đô la Mỹ, 103 dự án đầu tư trong nước với tổng mức đầu tư hơn 63.000 tỷ đồng.
Khoảng 10.000 doanh nghiệp trong nước đang hoạt động với tổng vốn đăng ký bình quân khoảng 11.000 tỷ đồng một doanh nghiệp.